Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Trong khi cơ quan chức năng nỗ lực chống dịch như chống giặc.
Thì cuộc chiến dập dịch tin đồn, tin giả trên không gian mạng cũng nóng không kém.
Thời gian qua, ngoài kênh thông tin truyền thông chính thống.
Thì người dân theo dõi khá sát sao các trang mạng xã hội để cập nhật thông tin về dịch bệnh.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng đã không bỏ trống trận địa mạng xã hội.
Để phát hiện và xử lý các đối tượng đưa thông tin không chính xác.
Góp phần cùng chính phủ trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Ngày 9 tháng 3 năm 2020, trên Facebook cá nhân Đặng Như Quỳnh đã xuất hiện thông tin.
Tầng 38, tòa HH1A, tổ hợp trung cư Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, đang được cách ly.
Ngay sau đó, thông tin này đã được hàng chục lượt chia sẻ và lan truyền trên không gian mạng.
Tuy nhiên, sự thực chỉ có một người ở tầng 38 tự cách ly tại nhà.
Có nói rằng là toàn tầng 38 đã phải cách ly.
Cái thông tin này nó làm sau đó thì đã được lan truyền.
Và làm cho cái tâm lý của người dân ở trong cái chung cư này nói riêng.
Và cả khu Linh Đàm này nói chung là người ta rất hoang mang.
Và đồng thời là rất nhiều người tỏ cái thái độ là bức xúc trước cái thông tin không chính xác như thế.
Nó cũng đã ảnh hưởng một phần đến cái cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của mình.
Cụ thể là mình có đi tham gia chơi cầu lông hàng buổi chiều ấy.
Thì ngay cái thông tin.
Đấy, xong cái là tự mình ý thức bản thân mình luôn là mình không ra đấy chơi nữa.
Và nó phải mất khoảng tầm 10 ngày đấy.
Có nghĩa là mình sợ là anh em sau đó tin nhắn Zalo, Facebook, các thứ mạng xã hội đưa lên.
Hỏi là thế tình trạng đấy là như thế nào.
Cho hoang mang cho dân, rồi tích trữ đồ ăn, rồi sơ tán về quê, rồi người già người trẻ không dám ra ngoài.
Thứ hai nữa là cũng là muốn là mong sao là cơ quan chức năng đính chính lại cái thông tin cho chúng tôi.
Để cư dân chúng tôi đỡ hoang mang.
Lo sợ khi cái mùa dịch Covid này đến.
Xung quanh vụ việc này, từ ngày 25 tháng 3 năm 2020, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đã tiến hành làm việc với chủ Facebook Đặng Như Quỳnh để làm rõ hành vi đăng thông tin chưa được kiểm chứng.
Sai sự thật về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Sau khi làm việc, Đặng Như Quỳnh đã phải gỡ bỏ 216 bài viết với nội dung thông tin chưa được kiểm chứng.
Và bài viết có chứa bình luận với nội dung xuyên tạc, đưa thông tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Đây chỉ là một trong số hàng trăm vụ việc thông tin sai lệch về dịch COVID-19 trên không gian mạng.
Trong thời gian qua thì lực lượng công an các đơn vị địa phương cũng đang tập trung để thu thập chứng cứ, tài liệu chứng cứ.
Để phục vụ công tác đấu tranh xử lý trước pháp luật với các đối tượng.
Ngoài ra thì lực lượng công an cũng đã phối hợp chặt chẽ và yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ để mà rà soát.
Sàng lọc các thông tin, đồng thời gỡ bỏ các thông tin mà vi phạm pháp luật, những thông tin sai trái trên không gian mạng.
Không gian mạng là ảo, nhưng hậu quả của nó gây ra lại là thật.
Và người sử dụng mạng internet, mạng xã hội cần tỉnh táo, chủ động đề phòng trước những thông tin chưa được kiểm chứng.
Tiếp cận thông tin qua các kênh thông tin chính thống và đồng thời cần có những hành vi ứng xử một cách có văn hóa.
Tiếp theo là một số tin vắn đáng chú.
Ý về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại các địa phương.
Sau khi người dân làm thủ tục nhập cảnh, Công an Quảng Bình đã tiến hành phân luồng, hỗ trợ người dân lên xe.
Sắp xếp để người dân di chuyển về cách ly được an toàn, không để người dân phải chờ đợi ùn ứ tại cửa khẩu.
Trung bình mỗi ngày có hơn 500 người, cao điểm như ngày hôm qua 27 tháng 3.
Có hơn 1.000 lượt người làm thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đây là số người Việt đang học tập, sinh sống, làm ăn tại các nước Lào, Thái Lan.
Để giúp số công dân cách ly COVID-19 tại địa phương có điều kiện tốt hơn trong sinh hoạt.
Ban chỉ huy công an thị xã Ba Đồn đã phát động cán bộ chiến sĩ trong đơn vị nhường 50 giường.
Để chuyển đến trung tâm cách ly và phát khẩu trang miễn phí dành cho các công dân tại cơ sở cách ly có được chỗ ngủ.
Đồng thời triển khai thêm 10 cán bộ chiến sĩ tiếp quản đảm bảo an ninh trật tự tại địa điểm cách ly mới tại địa bàn.
Và tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng tại địa phương.
Để triển khai thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 một cách có hiệu quả nhất.
Chiều qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chủ trì phối hợp với Sở Y tế, Sở Giao thông Vận tải tổ chức ra quân.
Triển khai phương án kiểm soát các tuyến đường ra vào địa bàn tỉnh để chủ động phòng ngừa lây lan dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xây dựng phương án kiểm soát các tuyến đường ra vào địa bàn tỉnh để phòng ngừa dịch bệnh.
Đã thành lập 9 chốt kiểm soát tại các địa điểm trên các tuyến đường và địa bàn.
Ngay sau khi hội nghị triển khai, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc đã đến kiểm tra các chốt kiểm soát.
Đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ được phân công nhiệm vụ phải coi đây là nhiệm vụ hàng đầu.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Thông qua công tác kiểm tra y tế, khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu nghi nhiễm.
Lực lượng chức năng nhanh chóng đưa vào cơ sở y tế, xác định danh tính và sơ đồ dịch tễ.
Báo cáo ngay với ban chỉ đạo phòng chống dịch gần nhất để triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tiếp theo là một số tin tức an ninh trật tự.
Vào ngày hôm qua, thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ Danh Hiếu Nghĩa.
trú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 2 giờ sáng ngày hôm qua, người dân trú tại khu nhà trọ trong con hẻm 89 đường Phước Thắng.
Phường 12 thành phố Vũng Tàu đã phát hiện lửa bốc cháy tại căn phòng trọ của một phụ nữ cùng con trai 20 tuổi.
Khi mở cửa ra thì phát hiện hai mẹ con bị bỏng nặng.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày thì cơ quan công an đã bắt giữ nghi can gây ra vụ án là Danh Hiếu Nghĩa.
Được biết do mâu thuẫn tình cảm, Nghĩa đã mua xăng đến nhà nạn nhân châm lửa đốt.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Chư Quynh.
Vừa điều tra khám phá thành công chuyên án trộm cắp liên tuyến liên tỉnh.
Do một nhóm đối tượng từ tỉnh Đồng Nai thực hiện với tổng giá trị tài sản trộm cắp gần 1 tỷ đồng.
Đêm ngày 10 tháng 10 năm 2019, tại cửa hàng điện thoại di động Quốc Vũ đã bị kẻ gian đột nhập lấy 43 điện thoại di động.
Bốn máy tính bảng và nhiều tài sản khác với tổng trị giá gần 120 triệu đồng.
Sau đó trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ đột nhập các cửa hàng điện thoại cùng thủ đoạn tương tự.
Hơn 6 tháng điều tra, ngày 23 tháng 3, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Chư Quynh.
Phối hợp bắt giữ hai đối tượng gồm Công Nhật Phu và Đinh Văn Hải cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Phu từng có một tiền án, Hải có 4 tiền án cùng về tội trộm cắp tài sản.
Mở rộng điều tra, một tổ công tác xuống thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai để bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Đạt.
Đạt là đối tượng thường xuyên tiêu thụ tài sản do hai đối tượng trộm cắp.
Khám xét nơi ở của Đạt, công an đã thu giữ 42 chiếc điện thoại di động, 5 chiếc máy tính bảng và 12 triệu đồng.
Được biết, từ cuối năm 2019 đến khi bị bắt, các đối tượng đã gây ra 8 vụ đột nhập trộm cắp các cửa hàng điện thoại.
Ở tỉnh Đắk Lắk và 3 vụ trộm cắp khác ở các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và Bình Phước với tổng giá trị tài sản trộm cắp gần 1 tỷ đồng.
Tại tỉnh Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt tạm giam 3 đối tượng nghiện ma túy có tiền án tiền sự nhưng vẫn tiếp tục tái phạm hành vi trộm cướp tài sản.
Trong khi tuần tra trên các địa bàn, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện hai thanh niên nghi vấn nên đã đưa về cơ quan làm việc, đó là Chu Văn Giang Trường ở phường E Tam và Lý Minh Tú ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả hai khai nhận đã quen nhau trên mạng rồi rủ nhau đi trộm.
Đêm ngày 12 tháng 2 năm 2020, cả hai đã tháo trộm một đèn led trị giá 5 triệu đồng trên xe ô tô của một người dân trên đường Trần Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mở rộng điều tra, tổ công tác tiếp tục bắt giữ Hà Đinh Ngọc Anh trú tại E Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngọc Anh cũng là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù cũng thông qua mạng xã hội mà Ngọc Anh quen biết Trường.
Đêm ngày 23 tháng 10 năm 2019, các đối tượng đã cùng nhau mang theo dao dựa, gạch đến trường cao đẳng sư phạm.
Đắk Lắc khống chế, tấn công một đôi nam nữ rồi cướp 700 đồng và hai điện thoại di động.
Sau đó bán được gần 4 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại phường Hòa Hiếu, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An là đối tượng Đinh Thị Thảo, sinh năm 1962.
Hộ khẩu thường trú tại 16B Đường Thành, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Sĩ Thuận, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xóm 10, xã Quỳnh Hậu, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.